Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Chúc mừng những thành tựu quan trọng mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua và coi đó là nguồn cổ vũ động viên đối với Lào. Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi các mục tiêu Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Đồng chí cũng bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực. Cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn mà Việt Nam dành cho Lào từ trước đến nay.
Đồng chí Chansi Phô Si Khăm thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Lào gần đây, nhất là về công tác xây dựng Đảng, kết quả cuộc hội đàm giữa hai ban tổ chức trung ương của hai đảng, khẳng định Ban tổ chức Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Ban tổ chức Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
đồng chí chan si phu si kham thông báo mấy tổng bí thư về tình hình lào gần đây nhất là về công tác xây dựng đảng kết quả của hội đàm giữa hai ban tổ chức trung ương của hai đảng khẳng định ban tổ chức trung ương của hai đảng khẳng định ban tổ chức trung ương của hai đảng khẳng định ban tổ chức trung ương của hai đảng khẳng định ban tổ chức trung ương của hai đảng
Lào, nhân dân Lào tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi các mục tiêu Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đề ra.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, cảm ơn sự ủng hộ giúp đỡ mà Lào dành cho Việt Nam từ trước đến nay, khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào giữ gìn, vun đắp cho mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm cũng như kết quả hợp tác giữa hai ban tổ chức trung ương, đánh giá cao những đóng góp tích cực của hai ban trong việc triển khai thực hiện nghị quyết đại hội của mỗi đảng, nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác tổ chức và cán bộ trong tình hình mới, đề nghị hai ban tổ chức trung ương tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ các cấp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã thông báo một số nét khái quát về tình hình Việt Nam và trân trọng gửi lời thăm hỏi và chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước Lào.
Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2562, dương lịch 2018, chiều nay đoàn công tác do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai dẫn đầu đã tới thăm Văn phòng 1 Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo.
Việt Nam và Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Chùa Quán Sứ, thành phố Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc mừng, chia vui tới Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu và toàn thể các tăng ni Phật tử nhân dịp lễ Phật đản.
Trưởng ban Dân vận Trung ương nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước luôn trân trọng, ghi nhận những đóng góp của giáo hội và các tăng ni Phật tử.
Trong nhiều năm qua.
Đã luôn đồng hành cùng dân tộc trong công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước, hướng dẫn Phật tử hướng đến những giá trị tốt đẹp, góp phần phát triển Phật giáo.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu bày tỏ sự vui mừng được đón tiếp đoàn công tác do đồng chí Trương Thị Mai dẫn đầu tới thăm.
Đồng thời cảm ơn sự quan tâm, động viên, khích lệ của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khẳng định sẽ tiếp tục vận động các tăng ni Phật tử.
Tích cực tham gia các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước, góp phần phát triển đất nước phồn vinh thịnh vượng, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Tiếp tục thông tin về kỳ họp Quốc hội, tại phiên thảo luận tại tổ sáng nay.
Về báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và quyết toán ngân sách nhà nước.
Nhiều đại biểu cho rằng Quốc hội, cơ quan lập pháp cao nhất, phải ban hành ra các quy định pháp lý đầy đủ, phù hợp thực tiễn.
Theo ý kiến.
Của đại biểu Phạm Khánh Phong Lan, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay rất cần có cơ chế, hành lang pháp lý, cơ chế bảo vệ cho nhân viên y tế.
Vụ việc xét xử bác sĩ Hoàng Công Lương mấy ngày qua cũng nhận được sự quan tâm của dư luận.
Nếu như mà quý vị theo dõi cái vụ xử bác sĩ Hoàng Công Lương mấy ngày hôm nay.
Thì bản thân chúng tôi trong ngành y tế chúng tôi cũng hết sức đau lòng và rất là hoang mang.
Bởi vì ngay cả cái chuyện xác định đúng người đúng tội.
Tại sao chúng ta lại đổ hết cho một cái ông bác sĩ trực tiếp làm và?
Lo cứu chữa cho bệnh nhân, trong khi bác sĩ đó làm sao mà có thể biết được.
Là cái chất lượng nước này nó như thế nào.
Và nếu như có những cái gì tiêu cực để mà sử dụng cái nước đó, sử dụng cái thiết bị đó.
Thì ai là những người hưởng lợi? Đâu phải là ông bác sĩ ở tận ở dưới khoa làm những việc này đâu.
Mà nếu tiêu cực có xảy ra, nếu có bắt tay, có chuyện này chuyện kia.
Thì phải là cái cấp lãnh đạo, tôi xin nói từ khoa cho tới bệnh viện, giám đốc bệnh viện trở lên.
Và cái giám đốc công ty trang thiết bị.
Không chỉ trong lĩnh vực y tế.
Cần có hành lang pháp lý bảo vệ bác sĩ, nhân viên y tế.
Mà ngay cả đối với hoạt động thông tin và truyền thông.
Cũng cần có quy định xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Trong cái quản lý truyền thông thì tôi cũng đề nghị đồng chí Thủ tướng là quan tâm đến cái quy hoạch báo chí.
Quy hoạch báo chí thì Trung ương đã thông qua từ cái khóa.
Nhưng đến nay thì chúng ta tiến hành vẫn chậm.
Quy hoạch báo chí xong thì song song với đó thì cái mạng xã hội là cần phải được quan tâm hết sức.
Mạng xã hội hiện nay là gây ra những cái câu chuyện mà chúng ta nói thật không lường hết được.
Và thậm chí là từ mạng mà lại len lỏi sang báo, sang cả cái mạng, cả cái báo điện tử.
Mạng xã hội thì đã đành rồi, nhưng mà các báo điện tử bây giờ cũng có một số báo đi theo xu hướng đấy.
Mà thực sự là cả ban Tuyên giáo, cả Bộ Thông tin, cả Hội Nhà báo là xử lý hàng tuần mà không hết được.
Thực tế trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Các quy định pháp lý để xử lý hình sự hiện nay rất khó áp dụng.
Để xử lý các hành vi vi phạm.
Chúng ta thì lúc nào cũng nhăm nhăm là phải chứng minh xem nó thiệt hại bao nhiêu.
Mà tôi xin nói là cái này là dân chuyên môn, kể cả thuốc cũng chưa chắc là đã là thiệt hại ngay.
Chứ nói chi là đến thực phẩm, nó sẽ tích tụ lại và tới chừng nào nó mới ra được cái kết quả.
Đây là cái lý do mà tại sao mà theo báo cáo của Quốc hội.
Trong 2 năm giám sát thấy chỉ có mỗi một vụ là chuyển qua hình sự thôi.
Còn tất cả thì đều không thể nào chuyển qua hình sự được.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội.
những vấn đề nóng
Đề nóng của xã hội như năng suất lao động, bảo hiểm, lương hưu, việc làm cũng cần được quan tâm.
Để qua đó góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, góp phần giảm bội chi ngân sách nhà nước.
Chiều nay, sau khi nghe các đại biểu thảo luận và cho ý kiến tại hội trường về dự án Luật Quốc phòng sửa đổi.
Cơ quan chủ trì thẩm tra đã làm rõ vấn đề đại biểu nêu chung quanh dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Mặc dù nhận được sự đồng tình ủng hộ cao.
Của các đại biểu trong phiên thảo luận về dự án luật quốc phòng sửa đổi tại hội trường chiều nay.
Nhưng dự án luật vẫn còn một số nội dung được các đại biểu cho ý kiến.

Đội quân chiến đấu, đội quân công tác và đội quân lao động sản xuất đã được ghi vào các văn kiện Đảng, Nhà nước.
Nhận định ý kiến các đại biểu đánh giá chung quanh dự án luật quốc phòng sửa đổi là rất cụ thể, chi tiết.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng giải trình như sau.
Dự thảo luật quy định kết hợp kinh tế với quốc phòng, quốc phòng với kinh tế là thể chế nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết 28 của Bộ Chính trị về chiến.
Lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới xác định.
Kết hợp chặt chẽ phát triển kinh tế với đảm bảo quốc phòng an ninh trong các dự án lớn.
Quy hoạch phát triển các vùng, các ngành kinh tế, nhất là vùng kinh tế trọng điểm, các địa bàn chiến lược.
Nhằm góp phần hoàn thiện dự thảo luật trên cơ sở ý kiến các đại biểu.
Cơ quan soạn thảo cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu, tiếp thu tối đa ý kiến các đại biểu để chỉnh lý, hoàn chỉnh dự thảo luật theo quy định.
Sáng nay 22 tháng 5, tại Nghĩa trang Liệt sĩ huyện biên giới Đức Cơ.
Đảng bộ, chính quyền cùng đông đảo nhân dân các dân tộc tỉnh Gia Lai và đại biểu đến từ Vương quốc Campuchia.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Quân đội Hoàng gia Campuchia đã long trọng tổ chức lễ đón.
Truy điệu và an táng 21 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam đã hy sinh trên chiến trường Campuchia.
sau gần tám tháng trong mùa khô hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Được sự giúp đỡ của nước bạn, đội quy tập hài cốt liệt sĩ K52, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai.
Đã phát hiện và quy tập được 21 hải cốt liệt sĩ tại địa bàn Đông Bắc Campuchia về nước.
Đến nay, sau 18 năm thực hiện công tác tìm kiếm, được sự hợp tác giúp đỡ của các cơ quan chức năng và nhân dân nước bạn.
Lực lượng chuyên trách của tỉnh Gia Lai đã tìm kiếm cất bốc và hồi hương được 1.395 hài cốt liệt sĩ về với đất mẹ.
Chiều nay 22 tháng 5, tại Trung tâm Thi đấu Thể thao thành phố Đà Lạt, Báo Nhân dân, Tổng cục Thể dục Thể thao.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng chính thức khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2018.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân thu hút 136 vận động viên đến từ 14 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành doanh nghiệp trên toàn quốc.
Năm nay quy tụ đầy đủ các tay vợt đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Được tổ chức hàng năm, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được giới chuyên môn đánh giá là giải thi đấu có quy mô lớn, uy tín nhất của làng bóng bàn đỉnh cao Việt Nam.
Góp phần phát triển phong trào bóng bàn rộng rãi trên cả nước, đồng thời nhằm phát hiện và tuyển chọn vận động viên dự đội tuyển quốc gia.
Sau lễ khai mạc là một loạt các trận đấu sôi nổi ở nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ. Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 5 tại Trung tâm thi đấu thể thao thành phố Đà Lạt.
Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Khoảng 20 nhà báo nước ngoài đến từ các hãng truyền thông lớn như AP, CNN, CBS.
Ngày hôm nay đã tới Triều Tiên để chứng kiến sự kiện dỡ bỏ cơ sở thử hạt nhân Punggye-ri theo lời mời của chính quyền Bình Nhưỡng.
Theo thông báo, khoảng 20 nhà báo từ bốn nước gồm Nga, Mỹ, Trung Quốc và Anh đã rời thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc vào sáng nay để tới Triều Tiên.
Theo lịch trình, các nhà báo nước ngoài sẽ tới một trung tâm báo chí tại thành phố Wonsan và đi tàu hỏa tới Punggye-ri.
Các nhà báo sẽ chứng kiến và đưa tin về việc dỡ bỏ cơ sở thử hạt nhân Punggye-ri.
Diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 5, phụ thuộc vào điều kiện thời tiết.
Tuy nhiên, Triều Tiên không mời các chuyên gia kỹ thuật chứng kiến sự kiện này.
Trong khi đó, các phóng viên Hàn Quốc không được cấp thị thực nhập cảnh để tham dự.
Động thái trên diễn ra sau khi Triều Tiên hủy cuộc gặp cấp cao với Hàn Quốc.
Và cảnh báo sẽ hủy hội nghị thượng đỉnh lịch sử với Mỹ.
Tuy nhiên, phủ Tổng thống Hàn Quốc cho rằng hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều chắc chắn vẫn sẽ diễn ra theo kế hoạch.
Cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak hôm nay đến trình diện Ủy ban chống tham nhũng.
Sau khi cơ quan này yêu cầu ông giải thích về khoản tiền khả nghi 10,6 triệu đô la Mỹ.
Đây là một phần trong khuôn khổ cuộc điều tra việc thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ.
Từ Quỹ đầu tư nhà nước Malaysia, còn gọi là.
MDB. Theo điều tra, khoản tiền 10,6 triệu đô la Mỹ được chuyển từ SRC International.
Một bộ phận của quỹ 1MDB vào tài khoản của ông Najib.
Bộ phận này được chính phủ của ông Najib thành lập vào năm 2011.
Để đầu tư ra nước ngoài trong lĩnh vực năng lượng.
Sau đó được chuyển sang Bộ Tài chính quản lý từ năm 2000.
Ông Najib bị cáo buộc có liên quan tới việc để thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ.
Trong các giao dịch với nước ngoài thông qua quỹ 1MDB, song ông nhiều lần bác bỏ cáo buộc này.
Ngoài ra, chính phủ Malaysia cũng thành lập lực lượng đặc trách điều tra vụ bê bối của quỹ trên.
Nhằm truy tố những cá nhân sai phạm và thu hồi các tài sản liên quan.
Với sự hỗ trợ từ Mỹ, Thụy Sĩ, Singapore, Canada và một số nước khác.
Cuộc tổng tuyển cử tại Thái Lan sẽ được tổ chức vào đầu năm 2019 và muộn nhất là vào tháng 2.
Đây là thông báo được Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đưa ra mới đây.
Qua đó bác bỏ khả năng tổ chức bầu cử sớm hơn như yêu cầu của phe đối lập.
Trong tuyên bố.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha một lần nữa khẳng định.
Nước này sẽ không tiến hành cuộc tổng tuyển cử trước đầu năm 2019 và muộn nhất là vào tháng 2.
Tuyên bố này đưa ra trong bối cảnh hàng trăm người biểu tình tập trung tại thủ đô Bangkok.
Yêu cầu tổ chức bầu cử vào tháng 11 năm nay.
Đoàn người biểu tình dự định bắt đầu từ Đại học Thammasat và kết thúc tại tòa chính phủ.
Nhưng đã bị lực lượng cảnh sát chặn lại.
Cảnh sát đã thiết lập hàng rào dọc một số tuyến đường gần trường đại học và tiến hành kiểm tra an ninh.
Đồng thời cảnh báo người biểu tình không nên chống lệnh cấm tụ tập của chính quyền.
Kể từ khi lên nắm quyền vào năm hai nghìn mười.
Chính quyền quân sự tại Thái Lan đã cam kết tổ chức cuộc tổng tuyển cử vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, chính quyền nước này đã nhiều lần trì hoãn việc tổ chức bầu cử trong thời gian qua.
Bản tin thời sự của truyền hình.
nhưng khi đời g northeast fueled đối xuất kiểu quan trọng
và đó là vấn đề nhất làn thời gian hoạt động của các quốc gia đang ghi nhận thành một kết quả nào đó đ encaps monthly